Đến từ 150 quốc gia trên thế giới. Cũng như mọi năm, các ông lớn trong ngành công nghệ cao trên toàn cầu như Samsung, LG, Sony, HTC đều mang đến cho người xem những trải nghiệm vô cùng thú vị từ những sản phẩm mới nhất của họ.
Rất nhiều sản phẩm được trình diễn trong triển lãm được dự báo sẽ làm khuynh đảo xu hướng công nghệ tiêu dùng trong năm nay và thỏa mãn ước mơ của mọi người.
Chẳng hạn giấc mơ treo TV trên tường như một tấm poster giờ đã thành hiện thực.
Khi LG chính thức giới thiệu chiếc TV mang tên Wallpaper OLED hay OLED dán tường, nhằm nhấn mạnh yếu tố mỏng và nhẹ của khung hiển thị, chỉ khoảng 1 mm, mỏng hơn một tấm bìa cắt tông.
Wallpaper OLED trông không khác một bức tranh treo tường nhưng có nhiều tính năng nổi trội hơn hẳn những chiếc TV đã xuất xưởng của LG.
Hay chiếc laptop đầu tiên trên thế giới được trang bị ba màn hình có độ phân giải 4K sắc nét.
Hứa hẹn sẽ là công cụ lý tưởng cho các kỹ sư đồ họa và game thủ.
Điểm độc đáo là chiếc laptop này có thể tự động thay đổi thiết kế để gấp lại thành một notebook nhỏ gọn.
Có lẽ vì được tích hợp quá nhiều tính năng vượt trội mà siêu phẩm chủ bài này của hãng Razer đã bị đánh cắp ngay tại triển lãm.
Và giám đốc điều hành của hãng này đã tuyên bố treo thưởng 25.000 đô la cho ai cung cấp tin tức để giúp họ tìm ra thủ phạm.
Những ý tưởng độc đáo hay các phụ kiện lạ mắt.
Là những điều mà người ta luôn tìm thấy tại các kỳ triển lãm công nghệ CES được tổ chức thường niên vào tháng 1.
Năm nay cũng không phải là ngoại lệ.
Tuy nhiên, điều mà người xem dễ nhận thấy ở một kỳ triển lãm CES thứ 50 này là việc trí tuệ nhân tạo vẫn tiếp tục là chủ đề nóng nhất trong giới công nghệ.
Chưa bao giờ thế giới được chứng kiến bước tiến thần kỳ như hiện nay của công nghệ cao và đặc biệt là việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong cuộc sống của con người.
Xu hướng công nghệ nổi bật trong năm 2017 sẽ là Internet of Things, tức là Internet kết nối vạn vật, với kỳ vọng thay đổi cách con người sống, làm việc, giải trí và du lịch, cũng như cách tương tác với thế giới.
Đó có thể là những ngôi nhà thông minh cho phép bạn kiểm soát mọi thiết bị trong nhà chỉ bằng hiệu lệnh lời nói và giúp bạn kiểm soát được nhiệt độ, độ ẩm và chất lượng không khí trong nhà.
Đó là chú.
Robot làm việc nhà dễ thương có tên gọi là Kuri.
Về cơ bản, chú robot này là một chiếc camera an ninh di động, có thể cho phép người dùng điều khiển các thiết bị thông minh trong nhà, giúp chăm sóc trẻ em và vật nuôi khi người dùng vắng nhà.
Đó là chiếc tủ lạnh Family Hub của Samsung, giúp bạn biết vị trí, số lượng và hạn sử dụng của từng loại thực phẩm bạn đã cất trong đó và đề xuất những món ăn dựa trên những gì đang có.
Đặc biệt hơn nữa, ứng dụng Recipe của chiếc tủ này luôn cập nhật các công thức nấu ăn trên khắp thế giới để giúp các bà nội trợ dễ dàng chọn cho mình một thực đơn yêu thích.
Đó là chiếc giường thông minh Sleep Number One 360 giúp giấc ngủ của người dùng được tốt hơn qua việc theo dõi giấc ngủ dựa vào nhịp thở, tự động điều chỉnh nhiệt độ của giường nếu nhận thấy chân của người dùng bị lạnh và tự động điều chỉnh độ dày mỏng của đệm để phù hợp với tư thế nằm của người ngủ.
Đặc biệt trong trường hợp phát hiện thấy người nào ngáy khi ngủ, chiếc giường thông minh này sẽ điều chỉnh để nâng cao đầu của người đó nhằm giảm tiếng ngáy.
Triển lãm điện tử tiêu dùng 2017 ghi nhận bước đột phá của các dòng xe điện và xe tự lái với mục tiêu tiến tới tự động hóa hoàn toàn trong hầu hết các trường hợp và mở đường cho viễn cảnh xóa bỏ hoàn toàn.
Thức lớn về khả năng kiểm soát sáng tạo cũng như sự tồn vong của chính con người. Như vậy, về chiến lược lâu dài, đầu tư vào giáo dục giúp người lao động hưởng lợi từ cuộc cách mạng robot và công nghệ số được coi là giải pháp tối ưu để mỗi quốc gia vững bước vào thời đại của trí tuệ nhân tạo.